Một nhóm gần 20 đối tượng có độ tuổi từ 13 đến 19 tuổi ở Hải Dương và thành phố Hải Phòng.
Vừa bị công an thành phố Hải Dương tạm giữ để điều tra.
Nhóm đối tượng này đã sử dụng xe máy mang theo hung khí nguy hiểm lưu thông trên đường.
Và gặp bất cứ người đi đường nào thấy không vừa ý là sẽ hùa nhau đánh đập và cướp tài sản.
Chủ mưu vụ việc là Lê Đức Dương, sinh năm 2005, trú tại Hải Dương. Khoảng 2 giờ ngày 7 tháng 1 năm 2000.
Dương cùng 11 đối tượng khác ở các huyện Cẩm Giang, Bình Giang, Thanh Miện, Gia Lộc.
Và nhóm 7 đối tượng khác ở Hải Phòng do Vũ Minh Hiếu cầm đầu mang theo vỏ chai bia, tuyếp sắt.
Một thanh kiếm đuổi theo đánh đập, làm bị thương một thanh niên đang lưu thông trên đường.
Dương cướp xe máy của nạn nhân nhưng sau đó thấy xe yếu không đi được nên đã vứt lại ở rìa đường.
Ngay sau khi nhận được đơn trình báo của bị hại, trong ngày 7 và ngày 8 tháng 1.
Lực lượng chức năng đã điều tra truy tìm bắt giữ thành công nhóm đối tượng trên.
Nghiện game vay online, vay tiền của chủ xưởng sản xuất để lấy tiền nạp thẻ chơi game nhưng bị từ chối.
Nguyễn Văn Long ở thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ đã bực tức đột đốt xưởng sản xuất.
Và với hành vi này, Nguyễn Văn Long đã bị công an huyện Vĩnh Tường bắt giữ.
Ngày 27 tháng 12, tại xưởng sản xuất đệm PE ở xã Lũng Hòa, huyện Vĩnh Tường.
Do anh Nguyễn Văn Duy làm chủ bất ngờ xảy ra cháy, thiệt hại về tài sản gần 5 tỷ đồng.
Sau khi vụ cháy xảy ra.
Anh Duy xem lại camera an ninh của xưởng, phát hiện có dấu hiệu nghi vấn nên đã trình báo đến cơ quan công an.
Ngay sau khi nhận được tin báo, công an huyện Vĩnh Tường nhanh chóng vào cuộc làm rõ nguyên nhân vụ cháy.
Xác định đối tượng gây ra đám cháy là Nguyễn Văn Long, sinh năm 1993 ở thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ. Do tôi chơi game online từ 2019, đi làm thì do cũng thiếu, lúc ấy không trong người hết tiền thì tôi nhắn tin hỏi vay anh quản lý là 300.000 để nạp, nhưng anh ấy không cho nạp. Thế là lúc ấy cũng có men rượu bực tức.
nguyễn văn long sinh năm hai nghìn ba ở thành phố việt trì tỉnh phú thọ
Camera an ninh. Đốt lần một không thấy cháy, Long tiếp tục đốt lần hai.
Khi thấy xưởng cháy, Long vẫn bình tĩnh để tham gia chữa cháy cùng mọi người.
Lo sợ về hành vi mình bị bại lộ, Long đã trốn về thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ và bị công an huyện Vĩnh Tường bắt giữ.
Ngay sau khi cơ quan cảnh sát điều tra công an Tường nhận được tin báo về cái vụ cháy xảy ra ở xã Lũng Hòa, huyện Tường.
Thì cơ quan điều tra đã tập trung và huy động toàn bộ lực lượng tinh nhuệ tiến hành điều tra.
Chúng tôi đã thực hiện công tác là khám nghiệm hiện trường vụ cháy, thu giữ vật chứng liên quan và tổ chức truy tìm xác minh đối tượng.
Sau khoảng một ngày tích cực điều tra thì cơ quan điều tra cũng đã truy bắt được đối tượng, đưa về trụ sở cơ quan điều tra.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng đã thành khẩn khai nhận hành vi phạm tội của bản thân.
Ngày 4 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Tường đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam 4 tháng đối với Nguyễn Văn Long để điều tra về hành vi hủy hoại tài sản.
Một vụ tổ chức đánh bạc và đánh bạc với quy mô lớn nhất từ trước đến nay tại địa bàn Quảng Trị vừa xảy ra.
Nguyễn Bá Dương, trú tại phường 1 thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị cùng 51 đồng phạm trong vụ án đã bị đưa ra xét xử vào ngày 10 tháng 1.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Quảng Trị, vào đầu tháng 7 năm 2021.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh phối hợp với công an thành phố Đông Hà triệt phá đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc trái phép trên mạng internet có quy mô lớn.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an khởi tố 52 đối tượng liên quan.
Phương thức của nhóm tội phạm này là nhận tài khoản cá độ bóng đá đã có sẵn các tài khoản lẻ.
Rồi giao cho các đối tượng khác để cho con bạc trực tiếp đánh bạc trái phép qua mạng, người đánh nhiều nhất là 273 lần.
Tổng số tiền tổ chức đánh bạc và đánh bạc của các bị can trong vụ án này lên đến cả trăm tỷ đồng.
Đáng chú ý có bị can Nguyễn Bá Dương có hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc với tổng số tiền trên 18,3 tỷ đồng.
Bị can Phan Đình Trí có hành vi sử dụng mạng internet giúp sức ba bị can khác tổ chức cá cược bóng đá với tổng số tiền tổ chức đánh bạc gần 39 tỷ đồng.
Đặc biệt trong thời gian mười tháng, bị can Tạ Việt Hùng đánh bạc 74 lần với tổng số tiền hơn 17 tỷ đồng.
Dự kiến phiên tòa sẽ diễn ra trong 4 ngày từ ngày 10 đến ngày 13 tháng 1.
Liên quan đến hành vi vận chuyển buôn bán hàng cấm, ba đối tượng gồm Nguyễn Văn Tú, Lương Khả Nhỉ và Huỳnh Văn Tới cùng trú tại huyện Bến Cầu vừa bị công an huyện Bến Cầu, tỉnh Tây Ninh tạm giữ hình sự về hành vi vận chuyển hàng cấm.
Trước đó vào khoảng 19 h 30 phút, công an huyện Bến Cầu đi tuần tra đã phát hiện Nguyễn Văn Tú đang vận chuyển 10 kg pháo nên tiến hành bắt giữ.
Đến khoảng 20 giờ cùng ngày, tổ công tác của công an huyện tiếp tục phát hiện hai đối tượng Nhỉ và Tới đang vận chuyển 70 kg pháo nổ. Tổng tăng vật thu giữ là 80 kg pháo nổ, một xe mô tô.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đều khai nhận số pháo trên của một người đàn ông không biết lai lịch mang đi giao lại cho một người khác với số tiền công là 200.000 đồng một chuyến.
Thưa quý vị, thời điểm trước, trong và sau dịp Tết Nguyên đán, tình trạng.
Chế tạo, tàng trữ, mua bán và sử dụng pháo nổ trái phép lại gia tăng và có nhiều diễn biến phức tạp.
Đây không chỉ là những hành vi vi phạm pháp luật mà còn tiềm ẩn nhiều mối nguy hiểm khôn lường tới tính mạng và sức khỏe và tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Mới đây, Công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can một đối tượng về hành vi sản xuất, buôn bán hàng cấm.
Chỉ bằng những cuộn giấy A4 như thế này, cùng với các chất hóa học được mua trên mạng.
Nguyễn Quang Huy, 22 tuổi, ở thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai, đã chế tạo ra các quả pháo rồi đem giao bán trên mạng xã hội.
Tùy vào từng kích cỡ và loại pháo sẽ có những mệnh giá khác nhau. Sau khi làm thành công thì em đăng bài lên trên Facebook ạ. Hình thức là em không bán pháo mà em chỉ bán vỏ thôi ạ. Xong mọi người vào mua pháo.
Theo tài liệu điều tra, tổ công tác công an quận Hà Đông đang làm nhiệm vụ tuần tra trên địa bàn.
Thì phát hiện một nhân viên bưu cục đang giao một thùng hàng cho khách có biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác đã yêu cầu và tiến hành kiểm tra thì phát hiện trong thùng hàng chứa 42 khối hình trụ tròn nghi là pháo nổ.
Qua điều tra, công an quận Hà Đông xác định đối tượng gửi hàng là Nguyễn Quang Huy.
Tiến hành khám xét nơi sản xuất pháo của Huy, công an phát hiện và thu giữ nhiều công cụ phương tiện sản xuất và 13 kg pháo nổ.
Đối tượng thì là khác địa bàn, tuy nhiên đối tượng này hoạt động rất là rộng.
Mà cái thủ đoạn của đối tượng này là nghiên cứu tất cả cái công đoạn cũng như là để sản xuất cái pháo tự chế cũng như là quấn bằng thủ công.
Nhưng về cái khác là trong quá trình hoạt động thì đối tượng là sinh sống ở tại Sapa.
Nhưng lại sản xuất, thực hiện hành vi ở một khách sạn để che giấu cái hoạt động của cơ quan kiểm soát.
Cơ quan công an lưu ý, người dân cần nâng cao công tác tuyên truyền, chấp hành nghiêm các quy định.
Của pháp luật, trong đó có các quy định về quản lý sử dụng pháo.
Nếu phát hiện các trường hợp cố ý vi phạm quy định về phòng chống pháo nổ.
Người dân cần báo ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất để xử lý theo quy định.
Báo động chung nên cần phải tuyên truyền, làm mạnh công tác tuyên truyền.
Nhất là đối với các bạn trẻ để phòng ngừa hành vi là sản xuất và buôn bán pháo nổ.
Nhất là trong những dịp Tết Nguyên Đán.
Hỏi nó phương thức làm như nào? Sao dân?
Vào ngày 10 tháng 1, Công an huyện Tháp 10 tiếp nhận đối tượng Trần Văn Minh.
Trú tại ấp 1 tỉnh Đồng Tháp ra đầu thú do bị truy nã về tội cố ý gây thương tích.
Vào tối ngày 7 tháng 12 năm 2022, Minh cùng với một số đối tượng khác đưa người thân.
Đến khám bệnh tại trạm y tế xã Tân Kiều, huyện Tháp Mười.
Do nhân viên trực không đáp ứng yêu cầu không chính đáng của mình.
Nên đối tượng đã dùng tay tát vào mặt nhân viên y tế, nắm tóc dập đầu nhân viên y tế vào bàn gỗ.
Và vách tường bằng gạch gây thương tích.
Sau đó Minh bỏ trốn, được gia đình và lực lượng công an vận động.
Đối tượng đã đến cơ quan công an đầu thú.
Và tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã.
Đối với hai đối tượng là hai anh em ruột trong một gia đình có cùng hộ khẩu thường trú.
Tại số 335 khu phố 3 phường Bình Đa, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Đối tượng Bùi Thanh Bình sinh năm 1994, cao 1m62 và có sẹo chấm cách 1 cm sau cánh mũi phải.
Và đối tượng Bùi Thanh Minh, sinh năm 2000, cao 1m69 và có sẹo chấm trên trước đầu lông mày phải.
Và đối tượng Bùi Sơn Tùng, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại 370 trên C7.
Tân Mai, phường Tân Mai, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội phải nhận quyết định truy nã về tội gây dối trật tự công cộng.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Và 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng truy nã khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.